Để chủ động kiểm soát tốt tình hình kinh doanh hàng hóa trên thị trường, sáng nay 8 tháng 3.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã có buổi thị sát thực tế tại một số khu chợ dân sinh.
Ngoài một số mặt hàng thiết yếu như thịt lợn tăng giá nhẹ, những mặt hàng khác vẫn giữ mức giá ổn định.
Các tiểu thương cũng chủ động trong việc ổn định nguồn cung.
Do vậy, người tiêu dùng không nên lo lắng mua đồ dự trữ với khối lượng lớn.
Chỉ nên mua lượng đủ dùng, bảo đảm sinh hoạt thiết yếu cho gia đình.
Để bảo đảm công tác bình ổn thị trường, ngăn chặn các hành vi lợi dụng dịch bệnh.
Trục lợi đầu cơ, găm hàng tăng giá. Lực lượng quản lý thị trường thành phố sẽ tăng cường kiểm tra.
Giả soát trên toàn địa bàn, xử lý nghiêm nếu có tình trạng vi phạm.